Kính thưa quý vị, với hành vi đâm chết vợ và cha vợ của mình.
Bị cáo Nguyễn Văn Thanh, sinh năm 1979, ngụ tại xã Phú Cường.
Huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tuyên án tử hình.
Theo cáo trạng năm 2015, trong thời gian đi làm thuê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh quen và nảy sinh tình cảm với chị Thạch Thị Safia.
sinh năm 1985, ngụ xã Tân Hùng, huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Thanh và chị Safia đều có gia đình nhưng đã ly hôn.
Sau đó cả hai sống chung như vợ chồng tại nhà ông Thạch Sun.
Cha ruột của Safia ở xã Tân Hùng, huyện Tiểu Cần.
Năm 2017, Thanh và chị Savia có một đứa con gái.
Do xảy ra mâu thuẫn với ông Sui nên Thanh thường xuyên về tỉnh Đồng Tháp sinh sống.
Riêng chị Safia vẫn sống cùng với cha mẹ ruột.
Thời gian sau này, Thanh thường về thăm con gái và chị Safia nhưng bị ông Sun ngăn cấm.
sau nhiều lần đánh đuổi ngày hai mươi chín tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba
Nghi ngờ chị Safia quay lại với chồng cũ nên Thanh điều khiển xe mô tô.
Từ tỉnh Đồng Tháp về huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh để gặp chị Safia.
Sau khi nhậu say cùng một số người quen ở huyện Tiểu Cần, 22 giờ cùng ngày.
Thanh đến ngồi trước nhà ông Sun thì chị Safia về và đi vào nhà sau.
Lúc này Thanh đi theo và xảy ra cự cãi với chị Safia.
Tức giận, Thanh dùng dao đâm liên tiếp nhiều cái vào chị Safia, làm chị Safia ngã tại chỗ.
Khi bị đâm, chị Safia kêu lên nên người thân gia đình chạy vào.
Thanh bỏ chạy ra ngoài thì bị ông Sui đánh trúng đầu.
Sau đó Thanh quay lại đâm liên tiếp vào người ông Sun rồi bỏ trốn.
Hậu quả chị Safia và ông Sun tử vong tại chỗ.
Ngày 30 tháng 6 năm 2020, Thanh bị cơ quan công an bắt giữ khi đang lẫn trốn.
Tại nhà một người quen ở xã Tân Hùng, huyện Tiểu Cần.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tuyên tử hình Nguyễn Văn Thanh.